Làn sóng dịch bệnh thứ tư được xác định là từ ngày 27 tháng 4, được coi là nghiêm trọng kể từ khi dịch bệnh bùng phát COVID-19.
Chỉ sau 2 tháng, ngành y tế đã xác định là có thêm hơn 12.000 ca nhiễm mới, bệnh nhân lan nhanh ra nhiều tỉnh thành, đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh.
Và thực tế này cho thấy là các phương án phòng chống dịch cần phải có điều chỉnh để phù hợp hơn.
Trong đó, cách ly tại nhà đối với người tiếp xúc gần đối với người dương tính COVID-19 được coi là sự điều chỉnh cần thiết.
Sau Bắc Giang và Bắc Ninh, thành phố Hồ Chí Minh đang là điểm nóng của dịch Covid-19.
Để chủ động phòng chống dịch và giảm nguy cơ lây nhiễm chéo tại các cơ sở cách ly tập trung.
Thành phố Hồ Chí Minh đang chuẩn bị phương án cách ly y tế tại nhà cho các đối tượng thuộc diện F1 theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đa số người dân đều đồng tình với mô hình này để mỗi người có ý thức hơn.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh. Em cũng là từng cách ly tại nhà rồi và với những F1 tại nhà thì em theo kinh nghiệm bản thân em thì em cho rằng là sự hỗ trợ của địa phương là rất cần thiết. Em thấy rằng là việc
trong công tác phòng chống dịch bệnh

để chủ động phòng chống dịch và giảm nguy cơ lây nhiễm chéo tại các cơ sở cách ly tập trung

đa số người dân đều đồng tình với mô hình này để mỗi người có ý thức hơn trong các cơ sở cách ly tập trung